Nam thanh niên 21 tuổi sống tại Malaysia gần đây đã phải trải qua ca phẫu thuật ghép giác mạc.
Vì thói quen dụi mắt quá nhiều từ khi còn nhỏ.
Mohamed Zabidi không nhớ đã bị dị ứng từ khi nào.
Từ khi còn nhỏ, anh thường dụi mắt nhiều đến nỗi có khi mắt chuyển sang màu đỏ.
Đến tuổi thiếu niên, thói quen này đã trở thành một vấn đề nghiêm trọng.
Khi 15 tuổi, Zabidi bắt đầu thấy mắt phải bị mờ và vấn đề ngày càng trở nên tồi tệ theo thời gian.
Sau khi đến gặp bác sĩ kiểm tra, Zabidi được thông báo rằng anh đã bị xước giác mạc nghiêm trọng.
Do dụi mắt liên tục và cần ghép giác mạc để lấy lại thị lực.
Từ nhỏ tôi đã có thói quen dụi mắt vì tôi bị dị ứng.
Nhiều lúc tôi dụi mắt đến khi mắt đỏ ngầu.
Tôi nhận thấy thị lực của mình bắt đầu kém đi khi 15 tuổi.
Mắt tôi ngày càng mờ dần.
Khi tôi 21 tuổi, giác mạc của tôi đã có một vết sẹo, Zabidi chia sẻ.
Chàng trai gần đây đã phải trải qua ca ghép giác mạc.
Thủ thuật loại bỏ giác mạc tổn thương và thay thế bằng giác mạc mới.
Anh Zabidi được gây mê toàn thân nên không có cảm giác đau đớn, nhưng thời gian hồi phục rất lâu.
Bác sĩ của Mohammed nói rằng bệnh nhân có thể mở mắt trong vài tháng nữa.
Nhưng sẽ phải mất nhiều năm để hồi phục hoàn toàn.
Hiện tại tình trạng của tôi đã ổn định nhưng mắt phải vẫn chưa mở được.
Bác sĩ nói có thể mất 2 tháng và phải mất 2 năm nữa tôi mới bình phục hoàn toàn, anh Zabidi nói.
Video về trường hợp của chàng trai 21 tuổi đã lan truyền rộng rãi trên mạng xã hội Malaysia.
Nhiều người cho biết họ thực sự sốc khi một hành động tưởng chừng vô hại như dụi mắt lại có thể khiến anh phải ghép giác mạc.
Nhiều người khác đã gửi lời chúc mau bình phục đến Zabidi.
Qua sự việc của Zabidi, các bác sĩ cảnh báo mọi người không nên đặt độ sáng màn hình điện thoại thông minh quá cao.
Vì điều đó cũng có thể làm tổn thương giác mạc.
Vì dụi mắt gây kích thích thần kinh phế vị, giúp làm chậm nhịp tim và giảm căng thẳng.
Tuy nhiên, dụi mắt quá thường xuyên và mạnh có thể có hại, làm cho mắt đang bệnh trở nên nặng hơn và làm tăng nguy cơ nhiễm trùng.
Dụi mắt liên tục có thể dẫn đến suy yếu giác mạc và biến dạng giác mạc.
Dụi liên tục mô giác mạc có thể khiến nó mỏng đi và từ hình cầu trở thành hình nón.
Gây ra thị lực mờ và khiến bệnh nhân nhạy cảm về ánh sáng.
Nếu bệnh nặng cần phải ghép rác mạc.
Lông mi hoặc mảnh bụi trong mắt thật khó chịu, có thể khiến chúng ta phải dụi mắt.
Nhưng điều đó có thể làm cho tình trạng ngày càng nặng hơn, có nguy cơ bị chảy xước giác mạc, có thể dẫn đến loét nếu không được điều trị.
Không nên dụi mắt mà nên rửa bằng nước hoặc nước muối.
Bệnh nhân bị tăng nhãn áp, nếu rụi mắt có thể làm cho bệnh trở nên nặng thêm.
Bệnh tăng nhãn áp thường do sự gia tăng áp lực bên trong mắt, gọi là áp lực nội nhãn.
Áp lực này có thể làm hỏng dây thần kinh thị giác và cuối cùng gây giảm thị lực.
Và nghiên cứu cho thấy dụi mắt có thể làm tăng áp lực bên trong mắt. Đối với những bệnh nhân đang dùng thuốc tăng nhãn áp, tổ chức nghiên.
Tăng nhãn áp khuyên không nên dụi mắt, ngay cả khi thuốc có thể làm ngứa mắt và nhìn mờ.
Những người bị cận thị nếu thường xuyên rụi mắt sẽ dẫn đến thị lực kém hơn.
Dù chúng ta thường xuyên rửa tay, vẫn có hàng ngàn vi trùng bám vào tay mỗi ngày.
Chạm tay vào mắt có thể gây viêm kết mạc hoặc mắt đỏ.
Dụi mắt có thể làm tổn thương nhãn cầu nhiều hơn, khiến mí mắt mất dần tính đàn hồi.
Dụi mắt quá mạnh có thể khiến các mạch máu nhỏ trong mắt bị vỡ, làm đỏ mắt.
Quầng thâm có thể xuất hiện do viêm vì dụi mắt liên tục.